Cục Hải quan tp Hcm cho biết vừa phối hợp với các đơn vị liên quan khám xét 60 container.
Nghi ngờ là gỗ giáng hương Tây Phi nhập khẩu vào cảng Cát Lái.
Khám xét 60 container qua cảng Cát Lái cho thấy số gỗ này đã được sơ chế.
Với tổng khối lượng khoảng hơn 1.000 mét khối, trị giá lô hàng ước tính hơn 20 tỷ đồng.
Lô gỗ được nhập khẩu từ châu Phi về tp hcm do một doanh nghiệp có địa chỉ.
Tại Bình Dương đứng tên nhận hàng.
Theo nhận định ban đầu, nhiều khả năng đây là gỗ giáng hương Tây Phi.
Thuộc danh mục các loài thực vật hoang dã quy định trong Công ước về buôn bán quốc tế.
Các loài động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Hiện cơ quan chức năng đang triển khai các bước xử lý tiếp theo.